Sau khi tốt nghiệp cấp 3, anh Huy bắt đầu tìm hiểu nghề sửa chữa xe máy và các thiết bị cơ khí.
Từ cuối năm 2008, anh Huy bắt đầu tìm mua những chiếc xe máy cũ hỏng đã hết hạn sử dụng rồi đem về nghiên cứu chế tạo chiếc máy nông nghiệp với tiêu chí giá thành rẻ, sử dụng dễ dàng, hiệu quả.
Nhóm làm phim truyền hình nhân dân đã tìm gặp anh Huy và được anh đưa đi tìm hiểu về những công năng của máy nông nghiệp do anh chế tác.
Năm 2008 thì tôi thấy anh Huy có một cái ý tưởng, đó là muốn sản xuất ra một chiếc máy nông nghiệp cho bà con nông dân.
Tôi là một người vợ thì tôi cũng không tán thành với cái công việc mà anh ấy sắp làm.
Tại vì là anh đã có một cái nghề nó đã là để kiếm kế sinh nhai cho gia đình rồi.
Mà bây giờ anh ấy có một ý tưởng như này thì.
Tất cả các công việc hàng ngày của anh ấy, đó là nghề sửa chữa xe máy, sẽ phải dừng lại.
Thì trong thời gian này thì những bà con mà mang xe máy đến để sửa chữa thì dường như anh cũng không sửa chữa cho bà con nữa.
Mà anh đã dốc toàn bộ cái sức lực của anh đấy để chế ra chiếc máy nông nghiệp này.
Anh Tạ Đình Huy sau khi học xong phổ thông, do hoàn cảnh khó khăn và mong muốn phụ giúp gia đình.
Anh đã từ bỏ ước mơ vào đại học, thay vào đó là đi học nghề sửa chữa xe máy.
Những ngày tháng sống thiếu thốn, xa nhà càng hun đúc trong lòng chàng trai trẻ ước muốn sớm lập nghiệp.
Học nghề xong, anh Huy trở về quê mở cửa hàng sửa chữa xe máy.
Thạo nghề lại nhiệt tình với khách hàng, cửa hàng của anh dần trở nên đông khách.
Cuộc sống gia đình bớt chật vật.
Vốn là người ham học hỏi, ngoài công việc sửa xe.
Anh dành thời gian để nghiên cứu, sáng chế một sản phẩm.
Máy nông nghiệp giúp ích cho người nông dân.
Năm 2008, anh Huy bắt tay vào nghiên cứu chế tạo máy nông nghiệp đa năng.
Và thành công với chiếc máy có tính năng làm đất, phun thuốc và bơm nước.
Thời gian đó thì tất nhiên là những cái dòng máy nó cũng có rồi chứ không phải là không có đâu.
Nhưng mà nó nhiều những công việc nó chưa hề là có máy móc cả.
Thì lúc đầu tôi còn đang làm nghề sửa chữa xe máy.
Là tôi chế tạo ra những cái chiếc máy nó đơn giản thôi.
Nó phục vụ mấy công việc, những thao tác đơn giản trong nhà nông.
Ví dụ như là thay cho việc gánh vác thì mình làm cái máy tời để kéo, di chuyển đặt nặng.
Rồi là thay cho việc mà phải cõng cái bình phun thuốc đằng sau lưng.
Thì tôi làm cái máy bằng động cơ để tại chỗ và cơ động.
Mỗi chỗ nào cũng có, chỗ nào cũng có thể sử dụng được.
Ví dụ như ngoài đồng không có điện thì vẫn sử dụng được.
Để một chỗ và.
Phun thuốc rồi là bơm nước.
Năm 2010, anh Tạ Đình Huy đã quyết định bỏ hẳn nghề sửa chữa xe máy.
Trong khi anh đang làm ăn tốt để đi tới các tỉnh thành tìm hiểu.
Về những đặc điểm, địa hình, lao động của người nông dân.
Anh đi khắp nơi để tìm hiểu mong muốn và cách làm nông nghiệp của người dân.
Tìm gặp những người có kinh nghiệm trong lĩnh vực cơ khí để học tập.
Với kiến thức và kinh nghiệm thực tế.
Năm 2014, anh chế tạo thành công chiếc máy nông nghiệp.
Có thêm 5 chức năng so với thiết bị đầu tiên.
Gồm cày, bừa, sạch luống, gieo hạt, làm cỏ, làm đất, phun thuốc trừ sâu, bơm nước.
Không dừng lại ở đó, một thời gian sau, anh Huy nâng cấp chiếc máy lên 12 chức năng.
Cùng lúc đó anh được bạn bè, hàng xóm và người dân động viên.
Anh tham gia chương trình Nhà sáng chế và được giải nhất.
Tiếng lành đồn xa, khách hàng tìm đến đặt hàng anh sản xuất chiếc máy đa năng ngày một nhiều.
Anh phải thuê thêm nhiều nhân công.
Hơn, cần địa chỉ giao dịch cũng như cửa hàng trưng bày.
Từ đó thôi thúc anh thành lập công ty vào năm 2009.
Mang tên Công ty Cổ phần Sản xuất Máy Nông nghiệp Đa năng Hòa Phát.
Tinh thần này, vật chất rất là thiếu thốn.
Gia đình nghèo, vốn liếng không có mà muốn làm thì phải sắm máy móc.
Vật liệu sáng chế thì mới ra sản phẩm được.
Tôi còn có một kỷ niệm là tôi đi đến cửa hàng.
Tôi mua một số cái dụng cụ, một cái nguyên liệu về để sáng chế không đủ.
Mà tôi phải tìm mọi cách để người ta cho chịu.
Mà không cho tôi đôi lúc tôi phải đưa cả cái vật gì đó ra để.
Để làm tin để chịu để mang về để làm.
Đấy, cho nên là cái thời kỳ đó rất là khó khăn.
Thực sự là đúng là cái niềm đam mê nó sẽ làm cho con người ta vượt qua tất cả.
Tôi làm việc trong công ty của anh Huy này.
Được hơn một năm rồi.
Và công việc của tôi thì nó nói chung là làm đây là phải đa năng.
Tức là cái gì cũng phải làm được.
Như tôi đang có thể như vừa nãy có thể tư vấn khách hàng mà đến.
Chẳng hạn gặp là mình cũng phải tư vấn thứ nhất là cho khách hàng loại máy như thế nào.
Để phù hợp với người ta.
Thứ hai nữa là tư vấn về bên kỹ thuật máy móc sửa chữa như thế nào.
Để cho hoặc giới thiệu về những cái phần cơ bản gọi là nổi trội nhất của máy của mình.
Cái ưu việt ấy.
Và cái nữa là như mọi công nhân ở đây làm là phải cần độ linh hoạt, tháo vát.
Và biết được hết, nắm bắt được hết các cái công việc của mình làm.
Gọi là làm đa năng, cái gì cũng phải làm được.
Tôi đã làm được việc cho anh Huy đã được 3 năm.
Công việc hàng ngày của tôi là những công việc đơn giản, rất đơn giản.
Lắp ráp, hàn.
Tôi đã học hỏi được anh Huy đức tính cần cù, sáng tạo.
Chứng kiến những công năng của máy nông nghiệp do anh Tạ Đình Huy sáng chế.
Mới thấy hết được những lợi ích đáng kể cho bà con.
Máy sử dụng động cơ theo tiêu chuẩn Nhật Bản.
Và bộ truyền tải trực tiếp qua ly hợp bánh răng.
Khi làm việc, máy không chỉ có một tốc độ của trục canh tác như các loại máy thông thường.
Mà còn đưa ra những chuyển động khác nhau.
Để phù hợp cho từng loại đất cứng hay đất mềm.
Đặc biệt, máy có tích hợp phần bánh răng đảo ngược.
Giúp người sử dụng có thể di chuyển lùi khi cần thiết.
Máy thực hiện được 12 công năng tương đương với 12 công việc của bà con nông dân.
Chức năng xới đất trong mọi địa hình khác nhau như đồi dốc.
Trong vườn đất có sỏi đá, thậm chí ngay cả đất ruộng.
Nơi có nước lầy lội với công suất làm việc lên tới từ 700 đến 900 m2 một giờ.
Chức năng cày đất được thực hiện theo ý muốn của bà con.
Máy có thể cày cấy, cày lật, có thể điều chỉnh nông sâu tùy ý.
Chức năng tạo luống giúp bà con dễ dàng tạo luống trên mọi địa hình.
Như việc tạo luống từ ngoài vào trong hay từ trong ra ngoài.
Với năng suất 5 km luống một giờ.
Chức năng tạo hàng với hai hay nhiều lưỡi được thiết kế song song với nhau.
Và có điều chỉnh rộng hẹp việc tạo hàng, tạo rãnh.
Cho từng loại cây trồng trở nên dễ dàng hơn, phù hợp hơn với tập quán canh tác.
Của từng vùng cho năng suất từ 10 đến 15 km một hàng một giờ.
Chức năng phun thuốc với bộ lắp gá biến đổi linh hoạt và thông minh.
Chỉ mất 2 phút là bà con có thể chuyển đổi thành chiếc máy phun thuốc bảo vệ thực vật.
Với tầm đẩy xa 250 m, công suất làm việc 5 giờ.
Chức năng làm cỏ vườn với kiểu dáng nhỏ gọn, bộ dao sắc bén.
Có thể làm được 800 mét vuông cỏ vườn một giờ.
Sau khi cháu Tạ Huy là sáng chế ra cái máy đa năng này.
Tôi đã là người ở cái xã này là coi là đã thường xuyên là sử dụng cái máy này.
Cách đây là từ năm 2013 thì đến bây giờ là 5 năm sử dụng cái máy này.
Tôi thấy tác dụng của cái máy này nó rất là hữu hiệu.
Cho người nông dân lao động.
Vì là cái máy này nó sẽ tạo cho người nông dân lao động này.
Từ khi lúc cái cày cái bừa mà tay lấm tay bùn nay.
Có cái máy này là làm cho tăng năng suất lao động của người nông dân.
Và cái máy này nó sẽ mang hiệu quả kinh tế cho người nông dân rất là tốt.
Xuất thân từ nhà nông, anh Huy hiểu những hoàn cảnh khó khăn, vất vả của bà con.
Và không phải gia đình nào cũng có điều kiện để sắm cho mình một chiếc máy nông nghiệp đa.

Đã chủ động cho bà con mượn máy mà không hề tính tiền.
Giờ đây, ai ai trong huyện cũng biết đến anh, biết đến một người nông dân chất phác, gàn dở.
Đã sáng chế thành công chiếc máy đa năng lên đến 15 công dụng.
Giúp bà con giảm sức lao động và tăng năng suất.
Tôi thường xuyên mượn máy đa năng của anh Huy để cày bừa sáo, xới giồng ngô.
Mượn thì quanh năm, 4 năm mùa cứ lúc nào có đất.
Vay cày thì mượn.
Tôi thấy anh Huy anh là người hoạt bát, không lấy tiền.
Giờ đây, việc buôn bán với anh Huy rất thuận lợi.
Những cơ sở bán máy nông nghiệp ở các tỉnh thành tìm đến anh để tìm hiểu và phân phối.
Những người lao động với quy mô trang trại lớn không thể không tìm đến cơ sở sản xuất máy nông nghiệp đa năng của anh Tạ Đình Huy.
Mỗi một khách tìm đến cửa hàng của anh đều được anh tư vấn rất tỉ mỉ, tận tình, chú đáo.
Tùy theo địa hình mỗi vùng miền mà cần những chức năng khác nhau.
Khách hàng sẽ được lựa chọn kiểu dáng máy, lựa chọn những công năng cần thiết trong 15 công năng của máy hiện nay.
Phục vụ cho tất cả những vùng miền và các tập quán canh tác khác nhau trên cả nước.
Nhất là bà con nông dân ở vùng cao, canh tác chủ yếu là ruộng bậc thang.
Tôi tìm đến cơ sở sản xuất máy nông nghiệp của anh Huy là hiện nay gia đình tôi có một cái diện tích đất tương đối lớn trên 38 ha.
Và hiện nay thì gia đình tôi đang.
Có mô hình sản xuất nông nghiệp theo mô hình hữu cơ khép kín.
Qua một cái thời gian mà sản xuất thì thấy rằng là nếu như không có cái hệ thống máy móc đưa vào sản xuất thì sẽ cần rất là nhiều lao động.
Và cái điều này thì cũng gây cái tốn kém trong cái quá trình đầu tư.
Chính vì vậy mà qua nghiên cứu các cái sản phẩm máy nông nghiệp trên thị trường thì thấy rằng là cái sản phẩm máy nông nghiệp của anh Huy có những cái tính năng nổi bật.
Chính vì vậy mà tôi đã về tại cái cơ sở sản xuất máy để xem xét nghiên cứu các cái tính năng cho nó phù hợp với lại cái công năng sử dụng của gia đình tôi.
Máy nông nghiệp này thì sẽ giúp cho cái việc mà làm cỏ nó được thuận tiện hơn.
Cũng như là các cái chức năng khác của cái máy thì chúng tôi thấy rằng là phù hợp với cái sản xuất của gia đình.
Với những đóng góp đáng kể trong sản xuất nông nghiệp.
Anh Tạ Đình Huy đã được tặng thưởng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ năm 2000.
Bằng khen của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn năm hai nghìn mười.
Chiến sĩ thi đua thành phố Hà Nội năm hai nghìn mười.
Gương mặt trẻ tiêu biểu Việt Nam năm hai nghìn mười.
Danh hiệu công dân ưu tú thủ đô năm hai nghìn.
Cùng nhiều bằng khen, giấy khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân huyện Chương Mỹ.
Đồng chí Tạ Đình Huy là một nhà sáng chế trẻ và là hội viên Hội Nông dân của xã Thượng Vực.
Với những cái sự tìm tòi, sự đam mê trong công tác sáng chế.
Thì anh Tạ Đình Huy cũng đã là có một cái phát minh phải nói là rất là có hiệu quả.
Đó là sáng chế ra máy sản xuất nông nghiệp mini đa năng từ động cơ xe máy có cái hiệu quả rất cao.
Giúp bà con nhân dân không những là ở địa phương và các vùng lân cận giải phóng được sức lao động.
Tăng năng suất và hiện nay cũng đã có cái chỗ đứng rất lớn trên thị trường.
Dự định trong tương lai là công ty tôi sẽ đưa ra nhiều sản phẩm hơn nữa.
Và luôn luôn đi bám với bà con nông dân để đưa ra những công năng để nó có một tính chất áp dụng cao hơn nữa.
Phục vụ cho bà con nông dân.
Ngoài đam mê sáng chế máy móc.
Thì chơi đàn organ là một sở thích không thể thiếu của anh.
Bằng việc tự học, tự rèn luyện, đến nay anh đã chơi thành thục nhiều ca khúc.
Đây cũng là một trong những lợi thế để anh tham gia các phong trào đoàn thể của thôn, của xã, của huyện.
Câu chuyện của anh từ một người nông dân mới học hết phổ thông.
Trở thành một người đàn ông thành đạt nhờ niềm đam mê của mình.
Đối với anh Tạ Đình Huy, đó là một điều may mắn, vinh dự và tự hào.
Hy vọng anh sẽ là người tiếp lửa cho các bạn trẻ không ngừng cố gắng theo đuổi ước mơ.
Những thành công của anh ngày hôm nay.
Không chỉ lan tỏa ở phạm vi trong nước mà dần sẽ đứng vững trong trường quốc tế.